đó là cái tâm tư là tình cảm cách mạng mà mỗi cán bộ đồng viên chúng ta phải đóng góp sự kiện này
Có hình thức không, không làm sao thành công được. Hay là chưa huy động được đông đảo quần chúng nhân dân tham gia. Thi đua hướng về nhân dân, phục vụ nhân dân, chứ không phải là chỉ cái cán bộ làm thi đua. Thì cái này chúng ta phải khắc phục. Phải làm sao có sự chuyển mình này mạnh mẽ hơn trong xã hội chúng ta để đưa cuộc sống nhân dân tiến lên. Đó là cái tâm tư, là tình cảm cách mạng mà mỗi cán bộ đảng viên chúng ta phải đóng góp sự nghiệp này. Thi đua phải đóng góp vào sự chuyển mình mạnh mẽ ấy để cùng đất nước tiến lên, khơi dậy những tấm gương, những cách làm, những cái.
Thủ tướng yêu cầu cần phải làm rõ nguyên nhân hạn chế nhằm khắc phục trong năm 2020.
Thủ tướng cũng yêu cầu các cơ quan truyền thông dành nhiều thời lượng hơn để tuyên truyền về gương người tốt, việc tốt.
Thủ tướng đề nghị các địa phương cần giải quyết rứt điểm các hồ sơ tồn đọng, đẩy mạnh công tác thanh tra kiểm tra, hoàn thiện và tổ chức thực hiện nghiêm các văn bản quy phạm pháp luật.
Nhằm nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước về thi đua khen thưởng, đồng thời nâng cao chất lượng công tác khen thưởng.
Thủ tướng đề nghị khen thưởng phải đảm bảo chính xác, kịp thời, công khai và minh bạch. Sáng nay ngày 18 tháng 1, Hội nghị thường niên lần thứ 26 Diễn đàn Nghị viện châu Á Thái Bình Dương đã bắt đầu với.

Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Trưởng ban Dân vận Trung ương đồng chủ trì hội nghị.
Phát biểu khai mạc hội nghị nữ nghị sĩ, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh.
Việc tổ chức hội nghị nữ nghị sĩ tại diễn đàn APPF đã góp phần tăng cường sự hiện diện và ảnh hưởng của các nữ nghị sĩ.
Cũng như tạo nên mạng lưới kết nối nữ nghị sĩ của các nghị viện thành viên.
Việt Nam mong muốn tạo diễn đàn để các nữ nghị sĩ thảo luận về vai trò của nghị viện trong việc thực hiện hóa các cam kết quốc tế.
Cũng như thể chế hóa trong luật pháp quốc gia, đồng thời đưa hội nghị nữ nghị sĩ, một cơ chế chưa chính thức.
Trở thành cơ chế định kỳ của APPF thông qua việc sửa đổi quy chế hoạt động của APPF.
Hội nghị sẽ có những đóng góp tích cực vào các nghị quyết, tuyên bố chung của diễn đàn.
Bảo đảm các văn kiện được thông qua đều được xem xét qua lăng kính giới.
Phản ánh được sự quan tâm và tiếng nói của các nữ nghị sĩ. Bình đẳng giới và trao quyền cho phụ nữ luôn là một chính sách nhất quán của Việt Nam từ trước tới nay. Hiến pháp Việt Nam và Luật Bình đẳng giới đã ghi nhận quyền bình.
hội nghị sẽ có những đóng góp tích cực vào các nghị quyết tuyên bố chung của diễn đàn
Các nước trong khu vực đã có nhiều nỗ lực, song chặng đường phía trước của chúng ta còn rất nhiều thách thức.
Tôi hy vọng rằng trong thời gian diễn ra hội nghị, các đại biểu sẽ trao đổi được nhiều thông tin.
Và đưa ra được nhiều đề xuất sáng kiến nhằm tạo môi trường thuận lợi cho việc thúc đẩy bình đẳng giới.
Ở mỗi quốc gia nói riêng, cũng như trong khu vực châu Á Thái Bình Dương nói chung.
Với tinh thần đó, tôi xin tuyên bố khai mạc hội nghị.
Nữ nghị sĩ APBF lần thứ 26. Chúc cho hội nghị của chúng ta thành công tốt đẹp.
Thảo luận về chủ đề hội nghị, đại diện nhiều quốc gia khẳng định.
Vấn đề bình đẳng giới không chỉ là quyền cơ bản của con người.
Mà còn là nền tảng cần thiết để xây dựng thế giới hòa bình, thịnh vượng và bền vững.
Để thực hiện được mục tiêu này, nghị viện cần giữ vai trò then chốt, đặc biệt là các nữ nghị sĩ.
Vì thế, nhiều kinh nghiệm đã được chia sẻ, nhiều giải pháp đã được đề xuất.
Để giúp các nữ nghị sĩ tham gia sâu hơn vào quá trình ra quyết định.
Và cùng hành động để thúc đẩy bình đẳng giới tại mỗi quốc gia và trong khu vực.
Cũng trong phiên làm việc sáng nay đã diễn ra phiên họp của cố vấn và các thư ký đoàn.
Trong khuôn khổ các hoạt động song phương tại APPF 26.
Cuối giờ sáng nay, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp ngài.
Vailit Waran Sanasi, Chủ tịch Thượng viện Malaysia, trưởng đoàn Malaysia.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân vui mừng về quan hệ hữu nghị.
Hợp tác toàn diện giữa Việt Nam và Malaysia ngày càng được tăng cường và củng cố.
Thể hiện qua việc hai nước vừa nâng cấp lên quan hệ đối tác chiến lược tháng 8 năm 2000.
Việt Nam mong muốn tăng cường hơn nữa hợp tác với Malaysia trong hợp tác thương mại về mặt hàng gạo.
Đề nghị Malaysia hợp tác chặt chẽ hơn với Việt Nam trong lĩnh vực lao động.
Hiện có khoảng 95.000 lao động Việt Nam tại Malaysia và kêu gọi các nhà đầu tư.
Malaysia tham gia vào thị trường trái phiếu của Việt Nam.
Nhân dịp này, Chủ tịch Quốc hội cũng đề nghị các nghị sĩ Malaysia quan tâm.
Có tiếng nói tạo điều kiện thuận lợi để cộng đồng người Việt Nam tại Malaysia.
Trong đó có các phụ nữ Việt Nam kết hôn với người Malaysia sinh sống ổn định.
Học tập và làm việc hiệu quả, góp phần tích cực vào công cuộc phát triển kinh tế.
Xã hội của mỗi nước và là cầu nối xây dựng tình hữu nghị Việt Nam Malaysia.
Chủ tịch Thượng viện Malaysia đề nghị hai bên đẩy mạnh hợp tác.
Nhằm cùng nhau xây dựng môi trường hòa bình, ổn định tại khu vực.
Củng cố đoàn kết ASEAN.
Mong muốn hai bên duy trì các chuyến thăm, tiếp xúc cấp cao của Quốc hội.
Và giữa các cơ quan của Quốc hội hai nước, đẩy mạnh giao lưu giữa các nghị sĩ trẻ.
Hoạt động của nhóm nghị sĩ hữu nghị, tăng cường vai trò cầu nối của các nghị sĩ.
Dân biểu địa phương, tăng cường giao lưu nhân dân, tăng cường hợp tác.
Và phối hợp chặt chẽ tại các diễn đàn quốc tế và khu vực.
Để trao đổi về những vấn đề mà hai bên cùng quan tâm.
Nhất là tại các diễn đàn nghị viện như IPU, AIPA, APPF.
Cũng trong sáng nay tại Hà Nội, Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Đã tổ chức hội nghị tổng kết 25 năm thực hiện cuộc vận động.
Xây dựng môi trường văn hóa tốt đẹp, lành mạnh, phong phú trong quân đội.
gắn với phong trào toàn dân đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa năm một nghìn chín trăm chín mươi hai hai nghìn mười bảy
1992 năm 2017. Qua 25 năm triển khai thực hiện trong toàn quân.
Cuộc vận động xây dựng môi trường văn hóa tốt đẹp, lành mạnh, phong phú trong quân đội.
Gắn với phong trào toàn dân đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa.
Đã góp phần cải thiện, nâng cao chất lượng đời sống văn hóa tinh thần của bộ đội.
Ở các đơn vị trong toàn quân, xây dựng quân đội vững mạnh về chính trị.
Nâng cao sức mạnh, vị thế, uy tín của quân đội, tăng cường củng cố mối quan hệ đoàn kết quân dân.
Đấu tranh các quan điểm sai trái, phản động của thế lực thù địch.
Bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, giá trị truyền thống văn hóa của dân tộc.
Phát biểu và chỉ đạo hội nghị, Thượng tướng Nguyễn Trọng Nghĩa.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị nhấn mạnh.
Các cơ quan đơn vị trong toàn quân tiếp tục thực hiện nghiêm túc.
Hiệu quả nhiệm vụ xây dựng môi trường văn hóa trong quân đội.
Gắn kết chặt chẽ với việc thực hiện các cuộc vận động lớn của toàn Đảng.
Toàn dân với phong trào thi đua quyết thắng.
Đồng thời cần nâng cao đời sống văn hóa tinh thần cho bộ đội.
Chú trọng ưu tiên hạ sĩ quan, binh sĩ, cán bộ sĩ quan trẻ.
Các đơn vị đóng quân làm nhiệm vụ ở vùng sâu, vùng xa, biên giới, hải đảo.
Nhằm góp phần củng cố, tăng cường đoàn kết quân dân.
Bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Bảo vệ những giá trị truyền thống văn hóa tốt đẹp của dân tộc Việt Nam.
Tối qua ngày 17 tháng 1, một vụ cháy đã xảy ra tại bãi đất trống chứa phế liệu.
Rác thải có diện tích rộng khoảng.
1.000 m hai thuộc khu phố Bình Quế B, phường Bình Chuẩn, thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Đến 20 h 30 phút, lực lượng chữa cháy mới cơ bản dập tắt ngọn lửa.
Rất may là không có thiệt hại về người.
Một số người dân sống gần bãi chứa phế liệu bất ngờ nghe tiếng nổ lớn.
Vào lúc 17 h 30 chiều ngày 17 tháng 1.
Sau đó ngọn lửa bốc cháy dữ dội.
Người dân cùng nhau dập lửa nhưng khu vực này chủ yếu là các phế phẩm dễ cháy.
Nên chữa cháy bất thành.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng chữa cháy tỉnh đã nhanh chóng điều động thêm 4 xe chữa cháy.
Mặc dù hỏa hoạn không gây thương vong về người.
Nhưng khiến bãi chứa phế liệu rộng hàng nghìn mét vuông bị thiêu rụi hoàn toàn.
Hiện nguyên nhân dẫn đến vụ cháy đang được các cơ quan chức năng.
Của thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, cơ quan chức năng đã đình chỉ thi công công trình xây dựng bãi đỗ xe ô tô.
Trên đường Tố Hữu, phường Đại Mỗ, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Đây là công trình đã xảy ra vụ tai nạn sập giàn giáo khiến 6 người thương vong.
Vào dạng sáng qua ngày 17 tháng 1.
Trước đó vào khoảng 2 giờ 30 phút ngày 17 tháng 1.
Vụ sập giàn giáo khiến 3 người thiệt mạng và 3 người bị thương.
Xảy ra tại công trình xây dựng bãi đỗ xe ô tô trên đường Tố Hữu.
Trong số 3 người bị thương, có một người bị thương rất nặng.
Hiện vẫn phải điều trị tích cực tại Bệnh viện Quân y 103.
Hiện Công an quận Nam Từ Liêm đang phối hợp cùng Viện Khoa học Công nghệ Xây dựng.
Khám hiện trường để tìm nguyên nhân tai nạn.
Tỉnh Lào Cai đang khắc phục hậu quả sự cố vỡ cống tràn hồ xả thải.
Xảy ra vào hôm ngày 17 tháng 1 tại nhà máy tuyển Apatit Bắc Nhạc Sơn, xã Đồng Tuyển.
Hiện tại công tác vét bùn thải đang được thực hiện, việc đền bù thiệt hại cho các hộ dân bị ảnh.
Hưởng sẽ được thực hiện trong 1 đến 2 tuần nữa. Sự cố trên đã gây ngập lụt, ảnh hưởng đến hoa.
Màu và đời sống của 54 hộ dân. Đại diện Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai cho biết hiện vụ việc khắc.
Phục sửa chữa khu vực cống tràn bị vỡ đã hoàn tất. Công ty Apatit Bắc Nhạc Sơn cũng đã hoàn toàn.
Nhận trách nhiệm về sự cố trên.
Thưa quý vị, ngoài việc bảo vệ vững chắc chủ quyền an ninh, an toàn vùng biên giới biển.
Thời gian qua, các cán bộ chiến sĩ Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Thành phố Hồ Chí Minh còn tích.
Cực tham gia hiệu quả công tác đấu tranh phòng chống các loại tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự.
Trên địa bàn phụ trách. Thông qua việc vận hành hiệu quả các mô hình tổ tự quản an ninh trật tự.
Tổ tàu thuyền tự quản, bến đò tự quản đã góp phần hỗ trợ tích cực các cán bộ chiến sĩ biên phòng.
Trong công tác đấu tranh phòng chống tố giác tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự xã hội trên địa bàn.
Vùng biên giới biển của thành phố.
Năm 2017, các cán bộ chiến sĩ Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Thành phố Hồ Chí Minh đã phối hợp.
Với chính quyền địa phương, lực lượng chức năng phát hiện xử lý 144 vụ việc vi phạm an ninh trật tự.
Với 229 đối tượng phạm pháp và 146 phương tiện.
Các hành vi vi phạm chủ yếu là khai thác tài nguyên khoáng sản trái phép, buôn lậu.
Lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, thành phố sẽ không dẹp hết tất cả các bãi giữ xe.
Mà sẽ điều chỉnh giá gửi xe theo giờ.
Trên cơ sở góp ý của các sở ngành, Sở Giao thông Vận tải tp Hcm đang tính toán bổ sung các quy định.
Quản lý khai thác vỉa hè, lòng đường với mức phí và lệ phí theo giờ, không theo lượt như trước.
Người dân có nhà mặt tiền ở khu vực quận 1 có thể chuyển đổi kinh doanh để hình thành các bãi giữ xe.
Trên cơ sở những khung giá quy định.
Trong tuần này, Sở Giao thông Vận tải tp Hcm sẽ làm việc với Ủy ban Nhân dân quận 1.
để bàn về việc xử lý 48 bãi giữ xe.
Nếu các điểm đậu xe đảm bảo đủ điều kiện an toàn, trật tự an toàn giao thông.
Có chỗ cho người đi bộ và đảm bảo đủ các cơ chế chính sách thuế, phí nếu phù hợp.
Sẽ được khai thác trở lại trong thời gian sớm nhất.
từ tháng bốn âm lịch anh đã xử lý kích thích hoa ra trái vụ cùng với các biện pháp chăm sóc kỹ thuật khác để có những trái bưởi mới ngon và đạt chất lượng

năm nay nếu mà cho chất lượng thì nó không thua nhưng mà cái sản lượng thì nó ít hơn năm trước
Tỉnh Bình Dương đã tặng 200 phần quà Tết Mậu Tuất 2018 cho hội viên Hội Người mù tỉnh, hội viên Hội nạn nhân chất độc da cam dioxin tỉnh và trẻ em tại Trung tâm dạy nghề người khuyết tật tỉnh, tặng bằng khen cho nhiều tập thể cá nhân có thành tích.
năm trước được ba phần năm nay hai phần thôi

năm nay được ba phần năm nay hai phần thôi
Anh đã xử lý kích thích hoa ra trái vụ cùng với các biện pháp chăm sóc kỹ thuật khác để có những trái bưởi mới ngon và đạt chất lượng. Dự kiến mùa Tết này, gia đình anh Điền sẽ có 5 đến 7 tấn bưởi phục vụ nhu cầu người tiêu dùng. Năm nay nếu mà so chất lượng thì nó không thua, nhưng mà cái sản lượng này nó ít hơn năm trước. Nó nằm khoảng 2 phần 3 năm trước thôi. Năm trước được 3 phần, năm nay 2 phần thôi. Tại vì do khí hậu mưa bất thường quá. Lúc mà mưa thì mình không có xịt thuốc cái lượng bông á, mình không giữ được, nó mới rớt trái.
Hiện tỉnh Bình Phước đang có khoảng 8 hectare cây ăn trái, trong đó bưởi da xanh chiếm hơn 200 hectare.
Theo ghi nhận của chúng tôi, tại thời điểm này ở Bình Phước, mỗi kg bưởi da xanh loại 1 đang có giá từ 30 đến 35 nghìn đồng bán ra tại vườn.
Thông thường, giá bưởi có xu hướng tăng vào dịp cận Tết.
Chính vì vậy, các nhà vườn đang tất bật với công việc chăm sóc cho vườn bưởi nhà mình.
Cái cách chăm sóc cây bưởi là nó không theo mùa vụ nhưng mà lấy tự nhiên.
Trong một năm mình cứ chăm bón tự nhiên thôi.
Trong dịp Tết là nhà tôi xuất chừng 4-5 tấn, nó ước chừng trong cái dịp Tết này.
Còn ngoài Tết và những tháng kế tiếp nhà tôi vẫn có thu nhập.
Khả năng là giá năm nay là cao hơn so với các năm trước.
Người ta cái lấy trái là trùng.
Nhưng mà năm nay là giá thị trường đến lúc này là tôi thấy giá bưởi, giá đặt tại vườn là giá ổn định.
Theo các nông dân trồng bưởi, bưởi da xanh là giống cây tương đối dễ trồng, hiệu quả kinh tế cao.
Tuy vậy, không phải nhà vườn nào cũng thành công và có bưởi đẹp cung cấp ra thị trường Tết.
Quả bưởi nếu đã đem trưng cúng hay làm quà tặng, ngoài chuyện đẹp còn phải để được lâu và ăn cũng phải ngon.
Để có được những trái bưởi ưng ý.
Các nhà vườn đã phải tập trung đầu tư công sức, phân bón, xử lý kỹ thuật một cách chính xác ngay từ nhiều tháng trước.
Hiện người trồng bưởi da xanh tại Bình Phước đang kỳ vọng giá bưởi sẽ lên ở trên mức 40.000 đồng dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất năm nay.
Trong phần tin quốc tế, Hạ viện Anh thông qua dự luật Brexit.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc bảo vệ thỏa thuận hạt nhân Iran.
Sau nhiều tuần lễ tranh cãi, hôm nay các nghị viện tại Hạ viện Anh đã phê chuẩn dự luật Brexit về việc Anh rời khỏi Liên minh châu EU.
Văn kiện này ngay sau đó đã được chuyển lên Thượng viện nước này xem xét.
Dự luật Brexit đã được thông qua với 324 phiếu thuận và 295 phiếu chống.
Đây được coi là dấu mốc quan trọng trong tiến trình dài hơi.
Hướng đến việc xây dựng các nền tảng pháp lý cho Brexit.
Các nghị sĩ đã thảo luận hơn 500 điều sửa đổi và mất hơn 80 giờ tranh luận về văn kiện này.
Dự luật Brexit bãi bỏ đạo luật năm 1972 về các cộng đồng của châu Âu.
Bộ luật có vai trò nền móng đối với tư cách thành viên EU của Anh.
Đồng thời chuyển đổi các đạo luật của EU thành đạo luật của Anh.
Vấn đề này đã trở thành tiêu điểm tranh luận xung quanh cách thức mà Anh tìm kiếm trong quá trình rời khỏi EU.
Đồng thời là phép thử đối với khả năng đưa ra một chiến lược Brexit của Thủ tướng Anh Theresa May.
Trong bối cảnh đảng bảo thủ không chiếm đa số ghế trong quốc hội.
Trước đó, thủ lĩnh đảng bảo thủ đã đưa ra lời kêu gọi thông qua dự luật sau khi thủ lĩnh công đảng đối lập Jeremy Corbyn cho biết.
Sẽ bỏ phiếu chống dự luật Brexit nếu một số quan ngại liên quan đến việc bảo vệ người lao động, môi trường và quyền lợi của người tiêu dùng không được giải quyết.
Liên quan đến thỏa thuận hạt nhân Iran, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres.
Đã lên tiếng bảo vệ thỏa thuận hạt nhân Iran khi cho rằng mọi nỗ lực giải quyết những mối quan ngại về vấn đề hạt nhân của Tehran.
Không nên đe dọa thỏa thuận mà cộng đồng quốc tế khó khăn lắm mới đạt được.
Tuyên bố này được đưa ra sau khi Tổng thống Mỹ Donald Trump yêu cầu có những thay đổi đối với thỏa thuận hạt nhân lịch sử.
Mang tên Kế hoạch Hành động chung toàn diện JCPOA, được Iran ký với nhóm P5+1 gồm Anh, Mỹ, Nga, Pháp, Trung Quốc và Đức năm 2015.
Nhằm hạn chế hoạt động hạt nhân của Iran.
Để đổi lấy việc phương Tây dỡ bỏ các cấm vận.
Trong tuyên bố, ông Guterres nhấn mạnh những vấn đề không liên quan trực tiếp đến JCPOA nên được xử lý một cách không định kiến.
Nhằm bảo vệ thỏa thuận này cũng như những thành tựu mà nó mang lại.
Ông Guterres nhận định JCPOA là thành tựu quan trọng của nỗ lực không phổ biến hạt nhân và hoạt động ngoại giao.
Đã góp phần vào hòa bình, an ninh của khu vực và quốc tế.
Người đứng đầu Liên Hợp Quốc khẳng định những quan ngại về việc thực thi thỏa thuận hạt nhân.
Phải được giải quyết thông qua các cơ chế được xây dựng dựa trên thỏa thuận.
Ông lưu ý rằng Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA lâu nay vẫn xác nhận Iran tuân thủ cam kết trong thỏa thuận hạt nhân nói trên.
Trong khi đó tại Đức, Thủ tướng Đức Angela Merkel lên tiếng kêu gọi các đảng viên của Đảng Dân Chủ Xã hội Đức.
Lựa chọn có trách nhiệm với nước Đức, vì đảng này sẽ có một cuộc bỏ phiếu quyết định.
Trong việc tìm kiếm một liên minh thành lập chính phủ với Liên đảng Liên minh Dân chủ Xã hội Cơ đốc giáo của Thủ tướng Merkel.
Sau các cuộc đàm phán trong không khí xây dựng giữa CDU, CSU và SPD hồi tuần trước.
Các bên đã đồng ý về nguyên tắc với một thỏa thuận liên minh, nhưng thỏa thuận này đã bị hoãn lại.
Sau khi một số thành viên của SPD cho rằng đảng này đã có quá nhiều nhượng bộ trong đàm phán với liên đảng Liên minh CDU-CSU của bà Merkel.
Phát biểu với báo giới, Thủ tướng Merkel bày tỏ tin tưởng rằng các đảng viên SPD sẽ đưa ra.

Nhấn mạnh Liên đảng bảo thủ sẽ không can thiệp vào cuộc bỏ phiếu nội bộ của SPD với hy vọng SPD sẽ có một đại hội thành công và Đức cần một chính phủ ổn định.
Ngày 21 tháng 1 tới, khoảng 600 đại biểu SPD sẽ bước vào cuộc bỏ phiếu quyết định liệu đảng này có tham gia vào các cuộc đàm phán liên minh chính thức.
Hay sẽ đẩy nước Đức vào nguy cơ hỗn loạn chính trị kéo dài.
Tổng thống Palestine Mahmoud Abbas vừa tiếp tục lên tiếng chỉ trích Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Trong bài phát biểu tại một hội nghị về Jerusalem được tổ chức ở Cairo, Ai Cập.
Ông Abbas cho rằng quyết định của ông chủ Nhà Trắng về việc công nhận Jerusalem là thủ đô của Israel là sai trái và xấu xa.
Tổng thống Palestine đã tuyên bố rằng Mỹ không còn đủ tư cách là nhà trung gian trong các cuộc đàm phán vốn bị đình trệ từ lâu giữa Palestine và Israel.
Vai trò mà Washington đã đảm nhiệm trong nhiều thập kỷ.
Ông Abbas cho biết người Palestine sẽ tiếp tục theo đuổi những chính sách của mình một cách hòa bình cho đến khi giành lại được các quyền lợi.
Trước đó, Tổng thống Abbas tuyên bố người dân Palestine sẽ không chấp nhận bất kỳ kế hoạch.
Hòa bình nào do Mỹ đề xuất sau khi Washington đơn phương công nhận Jerusalem là thủ đô của Israel.
Ngày 6 tháng 12 năm 2017, Tổng thống Mỹ Donald Trump tuyên bố công nhận Jerusalem là thủ đô của Israel.
Đi ngược lại chính sách được chính quyền Washington thực thi trong hàng thập kỷ qua.
Theo đó, quy chế đối với thành phố này phải được quyết định thông qua đàm phán với người Palestine.
Động thái này của ông Trump đã vấp phải sự phản đối mạnh mẽ của Palestine và cộng đồng quốc tế.
Coi đây là một bước đi nguy hiểm đối với tiến trình hòa bình Trung Đông.
Và dập tắt hy vọng của người Palestine về một nhà nước độc lập với Đông Jerusalem là thủ đô.